Tận dụng lợi thế địa phương, nhiều xã ven sông Hồng trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã phát triển mô hình nuôi cá lồng trên sông.
Đây được đánh giá là nghề mang lại hiệu quả kinh tế cao, giúp cho người dân tăng thu nhập và mở ra hướng đi mới cho phát triển nuôi trồng thủy sản của tỉnh Hà Nam.
Năm 2012, ông Trần Văn Vẽ là một trong những hộ nông dân đầu tiên trên địa bàn xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân lựa chọn nuôi trồng thủy sản ngoài đê sông Hồng.
Sau hơn 6 năm gắn bó với nuôi trồng thủy sản trên sông, hiện nhóm hộ của ông Vẽ đã có hơn 100 lồng cá. Đặc biệt không chỉ riêng cá lăng mà các loại cá khác cũng được đưa vào nuôi như cá diêu hồng, trắm đen, cá ngạnh.
Trung bình mỗi năm, nhóm hộ này xuất bán hơn 100 tấn cá các loại, trừ chi phí, mỗi lồng cá thu lãi trên 100 triệu đồng một năm.

sau hơn sáu năm gắn bó với nuôi trồng thủy sản hiện nhóm hộ này xuất bán hơn một trăm linh triệu đồng một năm
Không chỉ riêng tại xã Phú Phúc mà tại các xã ven sông Hồng như xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, xã Chân Lý, Nhân Đạo, huyện Lý Nhân phát triển khá mạnh.
Cá lồng được nuôi khá đa dạng với nhiều loại có giá trị kinh tế cao như cá lăng, cá riêu hồng, cá ngạnh.
Hiện tỉnh Hà Nam có khoảng 540 lồng nuôi cá với tổng thể tích trên 52.000 mét khối, tăng 350 lồng so với năm 2007.
Sản lượng thủy sản nuôi lồng bè đạt khoảng 2.000 tấn, chiếm khoảng 10% tổng sản lượng nuôi trồng thủy sản toàn tỉnh.

Nuôi cá lồng trên sông Hồng thì cũng gặp một số những cái khó khăn nhất định, đặc biệt là cái chế độ thủy văn trên sông thì nó không ổn định, nhất là vào mùa mưa lũ.
Độ rủi ro trong cái việc là lồng chắn giữ lồng bè cũng gặp những khó khăn nhất định.
Đòi hỏi là bà con phải có kinh nghiệm và có cái phương tiện, các cái dụng cụ che neo giữ chắc chắn và có cái biện pháp phòng chống hạn chế cái việc thất thoát và trôi lồng bè.
Để nghề nuôi cá lồng trên sông Hồng ở Hà Nam phát triển bền vững, thực sự là một nghề đem lại hiệu quả kinh tế cao và mở ra hướng đi mới cho phát triển nuôi trồng thủy sản.
Tỉnh Hà Nam cần có quy hoạch vùng cụ thể để xác định mục tiêu, năng suất, sản lượng, số lượng lồng nuôi cho từng giai đoạn.
Đồng thời, trên cơ sở khảo sát, quy hoạch địa điểm, vị trí phù hợp, không ảnh hưởng đến giao thông, thủy lợi và các tác động khác đến môi trường, dân sinh.